mực nước lũ trên sông hoàng long tại bến đế đang lên chậm trên sông thao tại yên bái và phú thọ đang duy trì ở mức đỉnh hạ lưu sông hồng tại hà nội đang lên nhanh
hạ lưu sông hồng tại yên bái đang lên chậm trên sông thao tại yên bái và phú thọ đang duy trì ở mức đỉnh
Theo, mực nước trên sông Hoàng Long tại Bến Đế sẽ xuống mức 4,5 m, trên báo động 3 là 0,5 m. Dự báo trong 12 giờ tới tại sông Thao, mực nước trên sông Thao tại Yên Bái xuống mức 30,6 m, dưới báo động 3 là 0,4 m, tại Phú Thọ ở mức 18,